Thưa quý vị, miền Bắc đang chịu ảnh hưởng của rãnh áp có trục qua Nam Đồng bằng Bắc Bộ, nối với cơn bão Ma-on đi vào Biển Đông và nâng trục dần lên phía Bắc, kết hợp với vùng hội tụ gió trên mực 1.500 m.
Còn miền Nam đang chịu ảnh hưởng của rìa phía Nam với gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình.
Vâng, dự báo ngày hôm nay ở khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và dông cục bộ với mưa to, lượng mưa từ 15 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Mưa rông tập trung chủ yếu là chiều và tối.
Còn ở khu vực Bắc Bộ và Thanh Hóa thì cũng có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to với lượng mưa từ 20 bốn mươi mm, có nơi trên 60 mm.
Còn khu vực Hà Nội ngày hôm nay cũng có lúc có mưa rào và rông, cục bộ có mưa to.
Cảnh báo mưa rông trên khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 26 tháng 8.
Từ ngày 27 tháng 8 thì mưa rông giảm dần.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh, nguy cơ xảy ra lũ quét sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp, cấp độ rủi ro thiên tai do lốc sét cấp 1.
Vâng, quý vị lưu ý là cần phải mang theo ô và áo mưa để đề phòng những cơn mưa rông bất chợt và kéo dài.